Hưởng ứng tháng hành động quốc gia phòng chống HIV năm 2016 và Ngày Thế giới phòng chống HIV.
Nhà hát kịch Việt Nam phối hợp với chương trình cứu trợ khẩn cấp của Tổng thống Hoa Kỳ về phòng chống AIDS.
Thuộc phái đoàn ngoại giao Hoa Kỳ tại Việt Nam ra mắt vở diễn 3 trong 1 với tên gọi Một Nhà.
Một nhà là câu chuyện về ba nhóm người có nguy cơ lây nhiễm HIV cao, dễ bị tổn thương.
Bao gồm gái mại dâm, tiêm trích ma túy và đồng tính nam.
Mỗi người có một hoàn cảnh riêng nhưng cùng chung một số phận.
Số phận của những người nhiễm HIV, những người dễ bị cộng đồng xa lánh. Mình nghĩ là qua những vở kịch cái này thì người xem cũng sẽ thay đổi được.
Mình về những người nhiễm HIV/AIDS, không kỳ thị những người nhiễm HIV/AIDS, chỉ có cái tình yêu thương và sự giúp đỡ của cộng đồng, của mọi người mới có thể giúp cho những người nhiễm HIV/AIDS có nghị lực vươn lên được trong cuộc sống. Gửi đến mọi người một cái thông điệp rất đơn giản, đó là những căn bệnh đấy thì chúng ta không nên kỳ thị và không nên xa lánh.
Chúng ta luôn luôn phải mở đường, phải tạo cơ hội cho những con người mà đã lầm lỡ.
Ví dụ như những người nghiện ma túy hoặc là những gái mại dâm hoặc kể cả những người đồng tính nam.
Họ không cảm thấy là họ không bị xa lánh, không bị tách khỏi xã hội.
Qua vở kịch, các nghệ sĩ muốn gửi tới.
Người xem thông điệp chỉ có sự yêu thương, lòng bao dung, sự chia sẻ và không kỳ thị.
Mới có thể giúp những người nhiễm HIV có thêm nghị lực vươn lên trong cuộc sống.
Nhiễm HIV không phải là dấu chấm hết của cuộc đời.
Vở diễn này thì đã được lựa chọn để trình diễn trong cái tháng hành động quốc gia về HIV/AIDS.
Tại Hà Tĩnh, Nghệ An và Đà Nẵng.
Và ngày mai thì đoàn sẽ đi lưu diễn xuống Hải Phòng.
Tôi nghĩ rằng đây là một cách rất là hay bởi vì các bạn trẻ có thể nhìn thấy mình trong bóng dáng các nhân vật.
Và mọi người đều có thể là nhận được cái thông điệp một cách nó rất là nhẹ nhàng và rất là xúc tích.
Điều trị ARV đã được bảo hiểm y tế chi trả như các dịch vụ khám chữa bệnh thông thường khác.
Người nhiễm HIV cần thiết phải tham gia bảo hiểm y tế nếu muốn giảm gánh nặng tài chính cho chăm sóc y tế.
Và hơn hết, sự sẻ chia, cảm thông của cộng đồng sẽ giúp những người nhiễm HIV thêm nghị lực để vươn lên trong cuộc sống.